Lao động nữ từ nông thôn ra đô thị tìm kiếm việc làm ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, không phải ai cũng có cuộc sống như mơ ước.
Do vướng không ít rào cản khiến cho nhiều người khó tìm được việc làm bền vững tại các thành phố lớn.
Chị Phan Thị Thu Hà ở tỉnh Tuyên Quang lên Hà Nội lập nghiệp đã 10 năm nay.
Làm công nhân trong khu công nghiệp có mức lương thấp khiến chị rất vất vả để nuôi ba con nhỏ tại thủ đô.
Do không biết làm nghề gì khác ở nơi đất khách quê người.
Nên chị Hà vẫn chấp nhận làm công nhân để được duy trì đóng bảo hiểm hàng tháng. Hàng tháng như này đi làm là tháng nào là hết tiền tháng đấy thì tôi chỉ trông chờ vào cái bảo hiểm mà mình được đóng đấy thôi. Nhưng mà làm công nhân thì lương nó thấp mà nó cũng bấp bênh, công việc thì cũng không có để làm thêm mà cũng không biết.
Lao động di cư, đặc biệt là nữ lao động gặp rất nhiều khó khăn khi xin việc và làm việc tại các đô thị lớn.
Hơn 70% số lao động này khi đi tìm việc đều chưa qua đào tạo nghề bài bản.
Một bộ phận lao động nữ di cư đã có kinh nghiệm làm việc và trình độ tay nghề nhất định.
Nhưng do chưa có bằng cấp hay chứng chỉ nên những kỹ năng đó đã không được công nhận chính thức trên thị trường lao động.
Họ gặp khó khăn trong tuyển dụng và trả lương.
Nguyên nhân là do không có quy định pháp lý nào để liên kết chính thức giữa hệ thống dạy nghề.
Với doanh nghiệp trong việc sử dụng lao động.
Mình đi làm công nhân thì tại một thời điểm nào đấy thì nó cũng sẽ hủy hợp đồng với mình thôi.
Khi sức khỏe mình không đảm bảo thì mình sẽ không được làm việc tiếp nữa.
Người ta sẽ lấy lý do để người ta sa thải mình.
Thực tế đã có nhiều mô hình, dự án để hỗ trợ đối tượng lao động đặc thù.
Được đào tạo các nghề cơ bản như may, làm đẹp, nấu ăn.
Nhiều nữ lao động di cư sau khi vừa học vừa làm.
Đã tìm được cho mình một hướng đi mới với công việc ổn định hơn.
có mức thu nhập khá tại đô thị.
Tuy nhiên, tỷ lệ thành công chỉ chiếm 25%.
Họ có những cái kỹ năng, họ có những kiến thức nhất định của cái nghề họ làm.
Chứ không phải là không có, không phải là lao động gọi là không có kỹ năng.
Nhưng mà lại không được công nhận chính thức trên thị trường lao động.
Tức là nó phải thông qua một cái hệ thống văn bằng chứng chỉ nhất định.
Thì đây là một cái điểm mà tôi cho rằng là rất quan trọng.
Họ cần phải tính đến trong tương lai.
Trong xu hướng chuyển dịch cơ cấu kinh tế từ nông nghiệp sang công nghiệp dịch vụ.
Lực lượng lao động nông thôn, nhất là lao động nữ dôi dư khá nhiều.
Để giải bài toán việc làm bền vững cho lao động nữ nhập cư.
Cần những cơ chế chính sách phù hợp, giải pháp đồng bộ.
Để tạo điều kiện cho họ có khả năng nuôi được bản thân.
Gia đình và đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội.